Trên hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị từ khi có Nghị định 99 năm 2010 của Chính phủ về chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng đã tạo lòng tin và sự khích lệ cho người dân.
Nguồn chi trả từ dịch vụ môi trường rừng là nguồn kinh phí đáng kể để giúp các địa phương và người dân thực hiện tốt việc chăm sóc, bảo vệ và phát triển vốn rừng.
Ông Hồ Văn Vi ở thôn Sa Bai, xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị nhận chăm sóc và bảo vệ hơn 20 ha rừng. Ông rất phấn khởi khi nhận được số tiền gần 15 triệu đồng từ nguồn chi trả dịch vụ môi trường rừng của nhà nước. Từ khi nhận dịch vụ môi trường rừng thì tôi cũng cảm ơn là các ban ngành. Tôi sẽ quyết tâm sẽ hết mình bảo vệ để cho tốt rừng được.
Rồi rừng không bị phá. Đó, rừng là để cho hắn bảo tồn mãi mãi để thế hệ này sang thế hệ kia. Trên địa bàn xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa có hơn 100 hecta rừng nằm trong khu vực lòng hồ thủy điện Rào Quán. Ủy ban nhân dân xã rất tích cực huy động người dân tham gia công tác quản lý bảo vệ rừng được giao khoán. Ủy ban nhân dân xã cũng đã tuyên truyền.
ông hồ văn vi ở thôn sa bai xã hướng linh huyện hướng linh huyện hóa tỉnh quảng trị nhận chăm sóc và bảo vệ hơn hai mươi ha rừng